Mặc dù bị gián đoạn do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, nhưng công tác tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp trong tỉnh Phú Yên.
Vẫn bảo đảm tiến độ và chất lượng theo đúng tinh thần chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị, kế hoạch số 113 của tỉnh ủy Phú Yên.
Tiến tới Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh lần thứ 17 và Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đây là cơ sở để đến ngày 8 tháng 6 tới, tỉnh Phú Yên sẽ tổ chức đại hội điểm cấp huyện.
đối với đảng bộ huyện miền núi đồng xuân lần thứ mười hai nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Sau đại hội này, tỉnh Phú Yên sẽ rút kinh nghiệm để tổ chức thành công đại hội của 12 đảng bộ trực thuộc còn lại.
Dự kiến kết thúc vào ngày bảy tháng 8 năm 2020.